Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày mai 13 tháng 10 cho đến ngày 20 tháng 10, vận tải hành khách bằng ô tô theo tuyến cố định chạy liên tỉnh sẽ được thí điểm hoạt động trở lại.
Đây là quy định tạm thời do Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành.
Trên cộng đồng mạng thì nhiều ý kiến bày tỏ sự ủng hộ đối với việc khôi phục vận tải hành khách liên tỉnh.
Trong đó với nhiều quy định cụ thể liên quan tới hành khách và lái xe được đưa ra.
Thì cư dân mạng cũng cho rằng đây là giải pháp cần thiết trong bối cảnh đảm bảo vừa thích ứng an toàn, linh hoạt, vừa kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Và chúng ta hãy cùng xem góc nhìn cư dân mạng về vấn đề này ra sao trong tiểu mục cư dân mạng ngay sau đây.
Hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh khi được hoạt động sẽ tính theo phân vùng và khu vực với các nhóm đối tượng.
Theo đó, quy định hành khách đi từ địa phương, khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao đến địa phương, khu vực có nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn.
Sẽ phải đáp ứng một số điều kiện như phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm bằng phương pháp RT PCR hoặc xét nghiệm nhanh âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô và tuân thủ 5K.
Và ngược lại, nếu đi từ địa phương, khu vực có nguy cơ và bình thường mới đến địa phương, khu vực có nguy cơ cao hơn cũng phải đáp ứng các điều kiện đi kèm.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đồng tình với những quy định bắt buộc cụ thể này.
Tuyệt vời, cảm ơn sự chỉ đạo của Trung ương, hãy để các doanh nghiệp vận tải và nhân dân có cuộc sống bình thường mới theo đúng nghĩa, khó khăn quá rồi.
Mở lại xe khách liên tỉnh, thông chốt thông đường để người dân họ còn về quê, họ vất vả buồn bã cả mấy tháng nay rồi, làm nhanh và làm ngay như thế thì rất chi là tốt.
Rất đồng tình và ủng hộ để bà con đồng bào ta đỡ khổ, đi xe máy hàng nghìn cây số và còn nhiều người bị kẹt chưa thể về được.
Tuy nhiên, trong quy định được Bộ Giao thông Vận tải đưa ra, việc phân vùng và khu vực cần phải được xác định cụ thể hơn là nội dung đang nhận được nhiều bình luận chia sẻ từ cư dân mạng.
Căn cứ vào đâu và quy định như thế nào để xác định mức nguy cơ của mỗi vùng?
Tôi nói vùng tôi đi có nguy cơ bình thường, nhưng người khác chủ xe thì cho rằng đó là vùng có nguy cơ cao thì tôi phải giải thích và tranh luận thế nào?
Tôi đề nghị mọi việc phải rõ ràng để không làm cho người dân phải quay đầu hay gặp khó khăn trong việc đi lại.
Để thuận tiện cho người dân, cần phải công khai chỉ rõ danh sách các địa phương, tỉnh, thành phố, huyện, thị xã nào là nguy cơ cao, nguy cơ, nguy cơ bình thường.
Ngồi đọc sáng đến giờ vẫn không biết là mình nằm trong diện nào, vùng nào để được đi xe khách liên tỉnh.
Vấn đề đánh giá vùng dịch ở cấp độ nào phải được định nghĩa thống nhất toàn quốc theo chỉ đạo của chính phủ và phải được cập nhật thường xuyên, công khai trên thông tin đại chúng.
Nếu không làm được thì sẽ nảy sinh mỗi địa phương một kiểu.
Gây ách tắc giao thông bất cứ lúc nào.
Ngoài các yêu cầu đối với hành khách thì quy định với lái xe và nhân viên phục vụ trên xe cũng được đưa ra.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết kế hoạch khai thác giai đoạn thí điểm thực hiện tối thiểu 5% và tối đa không vượt quá 30% số chuyến trong 7 ngày của đơn vị theo lưu lượng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng việc tăng cường công tác quản lý, giám sát chặt chẽ trong quá trình thực thi các quy định là cần thiết.
Song cũng cần phải có điều chỉnh.
Trong thời gian thí điểm nhằm đảm bảo không gây khó khăn cho người dân doanh nghiệp khi khôi phục vận tải hành khách liên tỉnh.
Được chở có 5 đến 30% số chỗ, chưa tính phí xét nghiệm của tài xế và phụ xe, thì tôi nghĩ là các nhà xe cũng không mặn mà đâu.
Giá thấp thì lỗ nặng, mà giá cao thì không ai đi.
Cái này phù hợp cho người có nhu cầu di chuyển một chiều thôi, chứ không khuyến khích đi đi về về đâu, nên như vậy cũng là hợp lý.
Sau này tình hình khá hơn và được tiêm vaccine nhiều chắc sẽ khác.
Tôi hoàn toàn đồng ý với việc khôi phục giao thông liên tỉnh, tuy vậy phải thống nhất trên toàn quốc, không nên mỗi nơi lại có thêm một quy định riêng thì lại làm khó cho dân và cả doanh nghiệp vận tải.
Việc cho vận tải hành khách liên tỉnh hoạt động trở lại và có kiểm soát đang nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng.
Theo bạn thì để hoạt động này hiệu quả trong bối cảnh dịch bệnh đang đặt ra những yêu cầu gì?
Hãy để lại ý kiến của bạn trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.